Như truyền hình nhân dân đã đưa tin, rạng sáng nay đối tượng còn lại trong vụ trốn trại vào đêm ngày mùng 10 rạng sáng ngày 11 tháng 9.
Đã bị lực lượng chức năng bắt giữ và di lý về trại giam.
Chiều cùng ngày, Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có thư khen Tổng cục Cảnh sát.
Tổng cục An ninh, Công an thành phố Hà Nội và Công an các tỉnh Hòa Bình, Sơn La, Quảng Ninh, Hải Dương.
Về việc tổ chức truy bắt hai đối tượng truy nã đặc biệt.
Nội dung thư khen nêu rõ, Tổng cục Cảnh sát chủ trì phối hợp với Tổng cục An ninh, Công an thành phố Hà Nội.
Và công an các tỉnh Hòa Bình, Sơn La, Quảng Ninh, Hải Dương đã nhanh chóng triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Truy bắt được hai đối tượng truy nã đặc biệt là Lê Văn Thọ, sinh năm 1980, quê Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Và Nguyễn Văn Tình, sinh năm 1989, quê Quốc Oai, thành phố Hà Nội, là hai tử tù trốn khỏi nơi giam giữ.
Tại trại tạm giam T 16 Bộ Công an, đêm ngày 10 tháng 9 năm 2017.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm nhiệt liệt biểu dương chiến công.
Thành tích xuất sắc của cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị địa phương, đồng thời mong muốn cán bộ chiến sĩ công an.
Các đơn vị địa phương phát huy kết quả đạt được, tiếp tục lập nhiều thành tích xuất sắc hơn nữa.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo đảm an ninh chính trị, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Vì an ninh Tổ quốc, vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.